Thưa quý vị, phái đoàn Nga ngày hôm qua đã đến Istanbul, thành phố lớn nhất của Thổ Nhĩ Kỳ.
Để tiến hành một vòng đàm phán hòa bình mới với Ukraine.
Cuộc đàm phán hòa bình giữa các quan chức Nga và Ukraine dự kiến sẽ bắt đầu vào ngày hôm nay.
Ngày 29 tháng 3 tại thành phố Istanbul.
Trước đó, trong một cuộc điện đàm ngày 27 tháng 3, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan.
Và người đồng cấp Nga Vladimir Putin đã đồng ý tổ chức vòng đàm phán tiếp theo tại Istanbul.
Ông Erdogan tái khẳng định rằng Thổ Nhĩ Kỳ sẽ tiếp tục đóng góp cho hòa bình giữa hai bên bằng mọi cách có thể.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho biết Moscow đang tìm kiếm một giải pháp ngoại giao.
Cho cuộc xung đột ở Ukraine và Nga sẽ không cần bất kỳ sự trung gian hòa giải nào của phương Tây.
Trong các cuộc đàm phán với Kiev.
Ngay trước thềm cuộc hòa đàm, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã có bài phát biểu.
Nêu rõ lập trường trong đàm phán với Nga.
Trong các bài phát biểu qua video hàng đêm của mình, Tổng thống Zelensky cho biết.
Kiev sẽ kiên định với lập trường của mình về chủ quyền và toàn vẹn lãnh thổ.
Trong vòng đàm phán hòa bình sắp tới với Nga tại Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ.
Tuy nhiên, ông Zelensky cũng tuyên bố Kiev sẵn sàng thảo luận về quy trình trung lập.
Như một phần của thỏa thuận hòa bình với Nga, nhưng nhấn mạnh điều này phải đi kèm.
Với những đảm bảo an ninh từ bên thứ ba và được đưa ra trưng cầu ý dân.